Ngày 3 tháng 5 tại Thanh Hóa, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa phối hợp với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 Hải Phòng.
Các cơ quan chức năng đã tổ chức hội nghị tập huấn kiến thức pháp luật về biển đảo, bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Hướng dẫn bảo đảm an toàn cho ngư dân khi vươn khơi bám biển.
Tại hội nghị, ngư dân hai địa phương gồm thành phố Sầm Sơn và huyện Quảng Xương đã được thông báo về tình hình chủ quyền.
An ninh trật tự trong thời gian qua tại Biển Đông và các vùng biển Việt Nam.
Ngoài ra, ngư dân còn được phổ biến các văn bản pháp luật liên quan đến công tác bảo vệ biển đảo.
Quán triệt không vi phạm quy định về đánh bắt thủy hải sản trên biển bằng thuốc nổ, kích nổ, đánh bắt sai tuyến.
Sử dụng ngư cụ khai thác có tính hủy diệt, tận diệt, đặc biệt không tranh chấp ngư trường.
Gây mất an ninh trật tự trên biển và các hình thức xử phạt khi vi phạm quy định trên.